Trong 334 ca mắc, có thêm 2 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca điều trị khỏi là 325 ca, số ca còn đang điều trị là 9 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 7.250 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 81 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.248 người, cách ly tại nhà nơi cư trú 921 người.